Đại tá Nguyễn Đức Cường, trưởng công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Liên quan đến ba đối tượng thuộc báo Kinh doanh và Pháp luật đã lợi dụng danh nghĩa nhà báo cưỡng đoạt tài sản công dân.
Ngay sau khi bắt quả tang hai đối tượng Phạm Văn Tân và Phan Thành Long đang nhận tiền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hồng Bàng đã tiến hành bắt và khám xét khẩn cấp với Phan Văn Thương.
Sinh năm 1974, ở tổ 31, phường Vĩnh Niệm, quận Lê Trân, Hải Phòng, là trưởng văn phòng đại diện báo Kinh doanh và Pháp luật.
Tại Hải Phòng về tội cưỡng đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, bước đầu, cả ba đối tượng trên đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Đối tượng Phan Văn Thương với vai trò thủ lĩnh đã tổ chức khá bài bản cho các phóng viên và cộng tác viên.
Nắm tình hình, phát hiện các hộ gia đình, các tổ chức xã hội có dấu hiệu vi phạm về quản lý xã hội, trật tự xây dựng, sau đó trực tiếp đến đe.
Dọa sẽ viết bài đăng trên báo Kinh doanh và Pháp luật nếu họ không chịu nộp tiền.
Chỉ tính trong tháng 3 năm 2017, đối tượng Phạm Văn Tân đã được hưởng 20 triệu đồng từ tiền thu bất chính.
Hiện các cơ quan chức năng đang tập trung làm rõ vụ việc để truy tố các đối tượng trên trước pháp luật.